Nam. Tập 2 bàn về văn hóa đạo đức xã hội theo tư tưởng Hồ Chí Minh, làm rõ những khía cạnh văn hóa cụ thể và vai trò của văn hóa trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc và xây dựng đất nước.
Cùng những nội dung mới mẻ như an sinh xã hội, giá trị trường tồn của văn hóa đạo đức Hồ Chí Minh trong lòng nhân loại tiến bộ.
Tập 3 là những nội dung khá rộng và mới, hầu như chưa được đề cập đến trong các giáo trình và cũng ít xuất hiện trong các sách chuyên khảo về Hồ Chí Minh của các tác giả trong và ngoài nước.

Đó là học đi đôi với làm, nói đi đôi với làm, nghiên cứu đi đôi với làm.
Thì chúng ta phải vận dụng biến cái tư tưởng lý luận đó của Bác vào cái thực tiễn hành động của mình, công việc hàng ngày, việc nhỏ, việc lớn phù hợp với mình.
Thì đấy là cái thông điệp của tôi gửi tới bạn đọc.
Gắn kết cả ba tập sách, người đọc có thể nhận thấy trục xuyên suốt của bộ sách.
Bắt đầu từ nhận thức của Đảng Cộng sản Việt Nam về tư tưởng Hồ Chí Minh và cuối cùng là tư tưởng Hồ Chí Minh mãi mãi soi đường cho sự nghiệp cách mạng của nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất, là niềm cảm hứng sáng tạo của các thế hệ văn nghệ sĩ nước nhà.
Hàng chục năm qua, rất nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật về hình tượng Bác Hồ đã được sáng tác và phổ biến, để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
hàng chục năm qua rất nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật về hình tượng bác hồ đã được sáng tác và phổ biến để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân việt nam
Những câu hát trong bài hát Bác Hồ, một tình yêu bao la của nhạc sĩ Thuận Yến đã phần nào nói lên được mối liên hệ kỳ diệu giữa Bác Hồ, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới và tình yêu thương, niềm tin tưởng, tự hào của nhân dân Việt Nam và nhân loại tiến bộ.
Cũng dễ hiểu, Bác là hiện thân của sự kế thừa, kết tinh, phát triển và nâng cao các giá trị văn hóa dân tộc.
Thế nên hình tượng Bác Hồ luôn là cảm hứng và là đối tượng thẩm mỹ cho biết bao thế hệ thi sĩ, nhạc sĩ, họa sĩ Việt Nam.
Họa sĩ tài danh như Tô Ngọc Vân, Nguyễn Đỗ Cung, nhà điêu khắc Nguyễn Thị Kim, hình tượng Bác đã in sâu vào trí nhớ của người xem, rất đối bình dị, thân thuộc, nhưng cũng vô cùng thanh cao, đẹp đẽ.
Dù là chất liệu gì, phong cách sáng tác ra sao, thì đằng sau mỗi nét vẽ, mảng màu, công chúng đều có thể cảm nhận được tấm lòng tôn kính và tình yêu thương mà những danh họa nổi tiếng Việt Nam hướng đến khi vẽ về người.
Chính con người của Bác, hình hài của Bác, dung nhan của Bác tạo ra cái vẻ đẹp viên mãn nhất cho cái tiếng nói của giới nghệ sĩ tạo hình Việt Nam từ tác phẩm.